Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Biên Hòa đã khám xét một công ty và hai nhà thuốc tây lớn nhất trên địa bàn.
Tạm giữ nhiều loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Khoảng 15 giờ chiều nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Sơn Minh.
Địa chỉ số 135 đường Phan Đình Phùng, phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa và nhà thuốc Sơn Minh thuộc công ty nói trên.
Địa chỉ ở số 160 đường Phan Đình Phùng, phường Quang Vinh, nhà thuốc Sĩ Mẫn, địa chỉ số 136 đường Võ Thị Sáu, phường Thống Nhất.
Tại thời điểm kiểm tra, các chủ nhà thuốc không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Lực lượng công an đã thu giữ số lượng lớn thuốc tây, thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc và mở rộng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.